các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Khánh Hòa với lượng mưa chỉ từ 3 đến 5 mm.
Mưa giảm giúp nền nhiệt ở Trung Bộ tăng trở lại.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ tăng lên từ 17 đến 20 độ và không còn nơi nào xảy ra rét đậm nữa.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ tăng nhẹ lên mức từ 23 đến 25 độ.
Còn với khu vực các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ ngày sẽ tăng lên mức từ 26 đến 29 độ.
Với khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay trời nắng gián đoạn, riêng các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang còn có lúc có mưa.
Nhưng lượng mưa không lớn, chỉ từ 5 đến 10 mm.
Do mưa giảm, chiều trời lại có nắng nhẹ, nên nhiệt ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ tăng lên mức từ 30 đến 32 độ.
Với các tỉnh miền Tây, trời nhiều mây, không nắng, nên nhiệt độ ở mức từ 28 đến 29 độ.
Còn tại các tỉnh Tây Nguyên, mức nhiệt ngày hôm nay cũng nhích nhẹ lên từ 27 đến 29 độ.
Về cơn bão số 1, trong ngày hôm nay.
Bão số 1 di chuyển sang hướng Vịnh Thái Lan và khiến khu vực Nam Vịnh Thái Lan trong ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Côn Đảo và vùng biển các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu, có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

hẹn gặp lại